Hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự 74 bị cáo trong đường dây buôn lậu xăng dầu lớn nhất từ trước đến nay tại tỉnh Đồng Nai.
Bước sang ngày làm việc thứ tư với phần xét hỏi đối tượng cầm đầu Đào Ngọc Viễn, 54 tuổi, trú tại quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Tại phiên tòa, bị cáo Viễn khai nhận được hưởng lợi hơn 36 tỷ đồng chứ không phải là 46 tỷ đồng như kết luận điều tra.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho rằng Viễn khai mâu thuẫn với lời khai tại cơ quan điều tra.
Nên đề nghị hội đồng xét xử cho công bố các bút lục liên quan.
Theo cáo trạng, tính từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Hữu, Viễn cùng các đối tượng đã vận chuyển 48 chuyến.
Tổng cộng hơn 198 triệu lít xăng lậu, trị giá gần 2.800 tỷ đồng và đã tiêu thụ hơn 196 triệu lít.
Bị cáo Viễn đã thu lợi hơn 46 tỷ đồng, còn Hữu thu lợi hơn 156 tỷ đồng. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài từ 45 đến 60 ngày.